Hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 đã diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị.
Trong giai đoạn 2016-2020, tỷ lệ hộ nghèo ở cấp huyện giảm còn 27,85%, bình quân trong 4 năm giảm 5,65%, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Ước đến cuối năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo bình quân các huyện nghèo còn khoảng 24%.
Hiện đã có 8 trên 64 huyện nghèo thoát khỏi tình trạng đặc biệt khó khăn và 14 trên 30 huyện nghèo hưởng cơ chế theo nghị quyết 30A thoát khỏi tình trạng khó khăn.
Dự kiến đến cuối năm 2020, có khoảng 32 huyện thoát khỏi huyện nghèo đạt chỉ tiêu đề ra.
Qua 10 năm thực hiện, công tác giảm nghèo đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tỷ lệ hộ nghèo đã giảm liên tục qua các năm trên phạm vi cả nước ở các vùng miền.
Nhiều huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn đã được đầu tư nâng cấp hệ thống.
Cơ sở hạ tầng thiết yếu phục vụ sản xuất và đời sống của nhân dân.
Hàng triệu hộ nghèo, hộ cận nghèo đã được hỗ trợ về sinh kế, tạo việc làm, tăng thu nhập, tạo điều kiện tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Về y tế, giáo dục, nhà ở, nước sạch và vệ sinh, tiếp cận thông tin và các dịch vụ văn hóa.
Đặc biệt đã có sự chuyển biến về nhận thức và hành động của một bộ phận người dân, trong đó có người nghèo.
Không ít các điển hình, các đơn vị và cá nhân.
Tự nguyện xin thoát nghèo.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được thì công tác giảm nghèo vẫn còn tồn tại cần khắc phục.
Kết quả giảm nghèo chưa thật sự bền vững.
Tỷ lệ tái nghèo, phát sinh nghèo mới ở một số địa bàn còn cao.
Khoảng cách giàu nghèo giữa các vùng, các nhóm dân cư vẫn có nguy cơ gia tăng.
Công tác rà soát tích hợp chính sách giảm nghèo vẫn còn chưa được thực hiện đồng bộ.
Tại hội nghị, tình trạng chênh lệch giàu nghèo, điều kiện tiếp cận các dịch vụ cơ bản.
Tiếp cận thị trường, tình trạng phát sinh nghèo ở khu vực miền núi, vùng đồng bào dân tộc.
Và vùng thường xuyên bị thiên tai bão lũ còn cao, cũng được các đại biểu thẳng thắn nêu rõ.
Và đề xuất các nhiệm vụ cũng như giải pháp để nâng cao chất lượng đời sống cho các hộ nghèo.
Hộ cận nghèo, khích lệ và khơi dậy ý chí vươn lên thoát nghèo bền vững của chính người nghèo.